Trước diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, nước ta đã tiếp nhận một lượng lớn công dân từ nước ngoài trở về.
Tạo áp lực rất nặng nề cho công tác chuẩn bị cơ sở vật chất, đặc biệt là đối với các tỉnh giáp biên.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Cao Bằng.
Từ thời điểm dịch COVID-19 bùng phát cho đến nay, khu cách ly tập trung tại Trung đoàn 852, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Đã tiếp nhận rất nhiều các đợt công dân trở về.
Và mặc dù công tác phục vụ đã được bảo đảm, tuy nhiên cơ sở vật chất của địa phương có hạn.
Nên dù đã chuẩn bị nhiều phương án về nơi lưu trú, nhưng khu cách ly tập trung ở tỉnh Cao Bằng nhiều thời điểm vẫn rơi vào tình trạng quá tải.
Thời điểm này thì tỉnh Cao Bằng đã tiếp nhận hơn 1.700 người Việt Nam từ Trung Quốc về thực hiện cách ly trên địa bàn tỉnh và một phần thì chuyển sang địa bàn tỉnh Thái Nguyên và tỉnh Bắc Kạn. Khi mà cái nhu cầu cao hơn thì chắc chắn là phải có sự hỗ trợ của trung ương. Đến thời điểm hiện tại thì tất cả những cái nguồn lực của chúng tôi chi đã khoảng 20 tỷ đồng cho tất cả những việc này.
Mua sắm trang thiết bị, mua sắm vật tư y tế và hỗ trợ cho người thực hiện nhiệm vụ cách ly.
Bên cạnh đó, khi bối cảnh dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến vô cùng phức tạp, nguồn lực của ngành y tế địa phương lại có hạn.
Thì đây cũng là một khó khăn mà địa phương sẽ cần được hỗ trợ.
Với những diễn biến mới khi mà dịch mà bùng phát hoặc là có dấu hiệu.
Có ca lây nhiễm tại tỉnh Cao Bằng thì chắc chắn là cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn về trang thiết bị y tế.
Và hiện nay cái dự phòng về trang thiết bị y tế chúng tôi đang thực hiện dự phòng chỉ được khoảng 20 ngày thôi, trong cái điều kiện như hiện tại.
Trong thời gian tới, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Cao Bằng sẽ tiếp tục nỗ lực khắc phục những khó khăn.
Và triển khai công việc phòng chống dịch theo chỉ đạo của Trung ương.
Thực hiện phương châm 4 tại chỗ và lên phương án chống dịch, bảo đảm cho ngành y tế cùng với cơ sở vật chất cho khu cách ly tập trung tại tỉnh.